Quý vị thân mến, Bắc Bộ thì có mưa từ ngày hôm qua và sang đến hôm nay thì nhiều khu vực ở Bắc Bộ lại tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Đúng là với cái kiểu thời tiết như thế thì chúng ta sẽ phải thay đổi những cái lịch trình cuối tuần, đúng không chị Đinh Hạnh? Vâng, đúng.
Quý vị cũng không nên có những hoạt động ngoài trời vì nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay không quá 28 độ nhưng có mưa nên Bắc Bộ sẽ có cảm giác hơi se lạnh.
Nếu đi đâu vào lúc sáng sớm hay chiều tối thì quý vị đừng quên đem theo áo khoác mỏng.
Trung Bộ thì sẽ có sự phân hóa về thời tiết, phía Bắc Trung Bộ thì có mưa về chiều tối, trong khi đó thì Nam Trung Bộ hoàn toàn nắng ráo.
Thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố khác ở phía Nam Bộ thì nhiệt độ cao từ 32 đến 34 độ C.
Lưu ý là triều cường tại Nam Bộ cũng đang ở mức cao trong những ngày này, nhiều khu vực sẽ xảy ra tình trạng ngập.
Quý vị lưu ý chọn các tuyến đường đi di chuyển phù hợp để thuận tiện cho việc đi lại.